có tới sáu mươi doanh nghiệp cho rằng các hiệp định thương mại tự do này không ảnh hưởng nhiều đến hoạt động kinh doanh của họ
Hàng hóa Việt Nam chưa có nhiều thương hiệu nổi tiếng hấp dẫn khách hàng và chưa đáp ứng được các tiêu chuẩn chất lượng của thị trường quốc tế. Doanh nghiệp chưa nắm bắt được đầy đủ thông tin về các hiệp định thương mại tự do FTA. Từ đó doanh nghiệp cũng không xác định được các tác động trực tiếp của FTA lên các hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp mình. Việc không hiểu rõ những thông tin cần thiết khiến doanh nghiệp không có những sự chuẩn bị tốt nhất trong quá trình hội nhập. Theo một số số liệu khảo sát gần đây, có tới 60% doanh nghiệp cho rằng các hiệp định thương mại tự do này không ảnh hưởng nhiều đến hoạt động kinh doanh của họ. Vâng, thưa hai vị khách mời, sẽ có rất nhiều những cái khảo sát khác nhau.
Về cái mức độ tiếp cận của doanh nghiệp đối với các hiệp định thương mại tự do. Thế nhưng mà như trong phóng sự vừa rồi thì chúng ta cũng thấy là một khảo sát gần đây cho thấy là khoảng 60% các doanh nghiệp được hỏi thì cho rằng là các hiệp định thương mại tự do không ảnh hưởng nhiều đến các cái hoạt động sản xuất kinh doanh của họ. Vậy thì hai vị khách mời đánh giá như thế nào về những cái con số này?
Phải chăng đó phản là một cái phản ánh thực tế?
Hay là các doanh nghiệp hiện nay họ chủ quan hay là họ thiếu những thông tin liên quan tới những cái hiệp định thương mại tự do như vậy?
Thưa tiến sĩ Đào Hoàng Tuấn.
Những cái con số như vậy thì hơi đáng buồn, nhưng mà cũng không gây ra cái sự ngạc nhiên nếu chúng ta thực sự nhìn vào những cái chỉ số kinh tế vĩ mô.
Hiệp định thương mại thì tạo ra thuận lợi cho thương mại, thế nhưng mà ai đang là những cái người chơi chính trong cái câu chuyện hội nhập kinh tế quốc tế?
Trong cái câu chuyện tham gia vào cái thị trường xuất khẩu của Việt Nam thì nhìn vào thì chúng ta thấy các doanh nghiệp FDI có vẻ như là chủ động hơn.
Và tận dụng được tốt hơn những cái lợi thế về xuất khẩu của Việt Nam.
Nếu chúng ta nhìn vào tổng thể cán cân thương mại của Việt Nam thì chúng ta thấy là nhìn thấy một con số thặng dư.
Thế nhưng nếu chúng ta chia làm hai khu vực.
Cán cân thương mại tạo ra bởi cái khu vực FDI và cán cân thương mại tạo ra bởi cái khu vực doanh nghiệp trong nước.
Thì cái khu vực FDI tạo ra một cái con số thặng dư rất lớn, đâu đó cỡ hơn 30 tỷ đô la.
Trong khi đó cái khu vực các doanh nghiệp trong nước thì lại có cái thâm hụt rất lớn là cũng trên 20 tỷ đô la.
Qua đấy thì chúng ta thấy là thực sự là các doanh nghiệp Việt Nam tận dụng được cái sự hội nhập kinh tế của nền kinh tế Việt Nam.
Tận dụng được thương mại xuất khẩu của Việt Nam.
Tận dụng được những cái hiệp định thương mại của Việt Nam thì vẫn còn hạn chế.
Cái sự cảm nhận đối với những cái lợi ích từ các hiệp định thương mại tự do đối với các doanh nghiệp trong nước hiện nay chưa thực sự rõ ràng, phải không ông Đào Phương Bắc?
Tôi thấy là cái con số 60% đâu đó nó cũng có cái phần chủ quan, khá là chủ quan.
Bởi vì thực sự là cũng có thể đâu đó là do các doanh nghiệp chưa hội nhập hay là chưa đi vươn hẳn và ra bên ngoài.
Cho nên là chưa cảm nhận được hay là chưa đánh giá được những cái tác động thực sự.
Còn khi mà đã thực sự hội nhập và vươn ra bên ngoài rồi thì những cái tác động nó sẽ rất là rõ nét.
Thì lúc đấy thì sẽ cảm nhận được rất rõ là cái sự ảnh hưởng nó sẽ như thế nào.
Tức là ở đây cũng cũng phần nào đó là đánh giá cái mức độ hội nhập, cái năng lực hội nhập của doanh nghiệp trong cái bối cảnh hiện nay.
Bởi vì rõ ràng là trong một cái sân chơi đang ngày càng phẳng hơn như hiện nay thì cũng không hoàn toàn là bằng phẳng một chút nào.
Bởi vì bất kỳ lúc nào cũng có thể vấp ngã.
Và cái sự tác động của nó không phải hoàn toàn là có thể là chỉ là một chiều tích cực.
Cũng có thể là tiêu cực.
Vậy thì tiến sĩ Đào Hoàng Tuấn đánh giá như thế nào về cái năng lực hội nhập của doanh nghiệp Việt Nam trong bối cảnh hiện nay?
Tôi cho rằng là trong những cái năm vừa qua là có cái sự cải thiện đáng kể.
Đặc biệt trong năm 2019 chúng ta đã nhìn thấy một số những cái sự kiện mà có lẽ là trước kia chúng ta chưa dám nghĩ đến.
Chúng ta nhìn thấy một chiếc ô tô được sản xuất dưới cái tên của thương hiệu Việt Nam.
Trong khi đấy hàng chục năm trước chúng ta mong chờ gọi là những cái ô tô thương hiệu nước ngoài.
sử dụng nhiều hơn nguyên vật liệu việt nam
chúng ta nhìn thấy một cái ô tô đầu vào của việt nam thôi mà chúng cũng không đạt được
Thế mà năm 2019 chúng ta nhìn thấy một cái sự kiện như vậy.
Hay chúng ta nhìn thấy một cái sân bay ở Vân Đồn được xây dựng hoàn toàn bởi một cái công ty tư nhân ở Việt Nam.
Hay một đường hầm dài nhất Đông Nam Á cũng được xây dựng hoàn toàn bởi một doanh nghiệp Việt Nam.
Thì đây là những cái sự kiện đáng ghi nhận, thể hiện những cái dấu mốc của cái cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Thế nhưng mà bên cạnh những cái điểm sáng như vậy, nếu chúng ta nhìn vào cái năng lực cạnh tranh nói chung.
Của doanh nghiệp Việt Nam.
Thì cũng có rất là nhiều vấn đề.
Đặc biệt là trong cái câu chuyện tham gia vào chuỗi sản xuất, chuỗi giá trị toàn cầu như tôi vừa nói.
Và cái năng lực của chúng ta trong cái câu chuyện tham gia vào chuỗi của các cái công ty nước ngoài là vẫn còn tương đối là yếu kém.
Cũng có thêm một cái nhận định có thể là cũng chia sẻ với những gì mà ông Đào Hồng Tuấn vừa nói.
Đánh giá việc hiệu quả thực hiện các hiệp định thương mại trong thời gian qua thì đại diện VCCI là ông Vũ Tiến Lộc.
thì cho biết là việt nam mới tận dụng được khoảng bốn mươi phần trăm triệu
Các lợi ích từ các hiệp định thương mại tự do.
Nhưng mà trong số 40% này thì doanh nghiệp đầu tư nước ngoài FDI chiếm tới 70%.
Như vậy là trong 40% đó thì chỉ có 30% là thuộc về lợi ích của các doanh nghiệp Việt Nam mà thôi.
Thế là con số là rất là khiêm tốn.
Vậy thì ông Đào Phương Bắc đánh giá như thế nào về những cái hạn chế của các doanh nghiệp Việt Nam?
Những cái hạn chế này đến từ đâu?
Thứ nhất là có rất nhiều cái cơ chế chính sách thì chúng ta cũng đã mở cửa.
Chúng ta cũng đã giúp và hỗ trợ cho các doanh nghiệp để hội nhập tốt hơn.
Nhưng mà nó đã phải cần có lộ trình.
Mà cái sự mở cửa đấy hay là những cái hỗ trợ đấy nó chưa gọi là phản ánh được hoàn toàn.
Chưa phản ánh đầy đủ hết.
Và khi các doanh nghiệp họ tiếp cận đến những cái đấy thì họ cũng chưa tiếp cận được một cách đầy đủ.
Cái thứ hai nữa là về cái mà tôi đánh giá đó là những cái liên quan đến cái phương pháp tiếp cận trong quản trị.
Cũng là một cái vấn đề mà.
Rất nhiều doanh nghiệp Việt Nam đang chưa có được theo những cái chuẩn mực của quốc tế.
Đấy cũng sẽ là những cái hạn chế rất lớn đối với doanh nghiệp khi mà bước ra gặp gỡ và là đối tác của những cái đơn vị ở nước ngoài.
Gia nhập cái sân chơi lớn hơn thì cái phương thức quản trị cũng sẽ cần phải có những cái cách tiếp cận mới.
Tiến sĩ Đào Hoàng Tuấn có thể bổ sung thêm gì về những cái khó khăn, những cái thách thức mà có thể dẫn tới những cái trở ngại cho các doanh nghiệp trong hội nhập hiện nay?
Tôi muốn nhấn mạnh, bổ sung thêm ý kiến của anh Bắc hai cái yếu tố.
Yếu tố thứ nhất là cái sự yếu kém trong cái vấn đề tham gia vào cái chuỗi giá trị trong cái câu chuyện liên kết với khu vực FDI.
Thì nó bao gồm cả những yếu tố khách quan lẫn yếu tố chủ quan.
Yếu tố khách quan là gì?
Yếu tố khách quan là để mà doanh nghiệp FDI đến làm ăn tại Việt Nam và liên kết với các doanh nghiệp của Việt Nam thì cũng cần một cái thời gian nhất định.
Họ phải cần đến đây.
Họ phải cần làm ăn một thời gian, tìm hiểu về chuỗi cung ứng của địa phương, tìm hiểu về các doanh nghiệp địa phương.
Thì lúc đấy mới nói đến cái câu chuyện liên kết, chứ còn họ vừa đến thì cũng khó mà đặt ngay được cái câu chuyện liên kết.
Thế nếu chúng ta so sánh với một cái quốc gia láng giềng của chúng ta, ví dụ như Thái Lan chẳng hạn.
Thì cái làn sóng đầu tư nước ngoài vào Thái Lan diễn ra mạnh mẽ vào những năm 1980, tức là trước chúng ta rất là lâu rồi.
Thế nên là các doanh nghiệp nước ngoài FDI ở Thái Lan họ có một cái thời gian rất lâu hoạt động tại đó.
Thì rõ ràng là cái sự liên kết giữa doanh nghiệp FDI và các doanh nghiệp nội địa của Thái Lan thì sẽ cao hơn chúng ta.
Thì đấy là cái yếu tố khách quan làm cho là cái sự liên kết nó chưa được sâu.
Vâng, nhưng tuy nhiên cái yếu tố này qua thời gian thì sẽ được cải thiện.
Ví dụ những cái doanh nghiệp FDI như Samsung chẳng hạn, sau độ khoảng 10, 15 năm hoạt động tại Việt Nam.
Thì đương nhiên số lượng cái nhà cung ứng của Việt Nam sẽ tăng lên.
Và cái yếu tố, cái thời gian hoạt động này thì không chỉ những quốc gia đang phát triển.
Ngay cả những cái quốc gia đã phát triển rất lâu rồi.
Ví dụ như Hoa Kỳ thì đây cũng vẫn là một cái yếu tố tác động.
Còn yếu tố chủ quan thì cái câu chuyện về quản trị như anh Bắc nói.
Thì đương nhiên là một cái yếu tố ra cái sân chơi toàn cầu.
Thì chúng ta phải chơi theo cái kiểu của toàn cầu.
Những cái luật chơi toàn cầu, những cái luật chơi mà doanh nghiệp FDI họ chấp nhận được.
Trong đó có cái câu chuyện của quản trị doanh nghiệp.
Thế nhưng tôi bổ sung một cái câu chuyện nữa, đấy là cái câu chuyện chất lượng của nguồn nhân lực.
Cái này rất là quan trọng.
Trong cái câu chuyện liên kết với doanh nghiệp FDI.
Và nếu như chúng ta nhìn vào cái kinh nghiệm của một số quốc gia.
Ví dụ như câu chuyện của Malaysia.
Rất nhiều các doanh nghiệp vừa và nhỏ của Malaysia.
Những cái doanh nghiệp mà cung ứng được cho các doanh nghiệp FDI.
Là những cái doanh nghiệp mà được thành lập bởi những cái cựu nhân viên của những cái tập đoàn đa quốc gia.
Những cái người này họ hiểu cái mindset, hiểu cái cách suy nghĩ, hiểu cái tư duy.
Và đương nhiên là họ có cái trình độ nữa.
Thì họ mới có thể chơi theo cái.
Những cái cách mà có thể cung ứng được với doanh nghiệp FDI.
Thì theo tôi chất lượng nguồn nhân lực trong đấy.
Cái câu chuyện là chất lượng nguồn nhân lực phải ở cái đẳng cấp quốc tế.
Phải hiểu được cái cách tư duy, cách làm việc theo cái luật chơi của toàn cầu.
Theo tôi là rất là quan trọng.
Nhưng những cái hạn chế mà chúng ta đang chỉ ra đối với các doanh nghiệp Việt Nam.
Thì nó là cái mà chúng ta phải đối mặt và giải quyết ngay ở thời điểm trước mắt.
Bởi vì Việt Nam cũng đang được tính là một trong những quốc gia.
có cái độ mở rộng
Rất là cao khi mà tham gia vào phần lớn.
Những cái hiệp định thương mại tự do lớn nhất hiện nay trên thế giới.
Và chúng ta sẽ phải tuân thủ những cái cam kết như vậy.
Trách nhiệm có hoàn toàn thuộc về các doanh nghiệp hay không, thưa ông Đào Phương Bắc?
Tôi nghĩ là trách nhiệm thì cũng không hẳn hoàn toàn là thuộc về cái doanh nghiệp.
Trách nhiệm thì ở đây có thể là chúng ta phải đặt vấn đề là trách nhiệm sẽ.
Sẽ phải là trách nhiệm chung của cả hệ thống, cả những hệ thống chính sách.
Chúng ta xây dựng hệ thống chính sách để làm sao hỗ trợ tốt nhất cho các doanh nghiệp.
Thì khi có được những hệ thống chính sách tốt nhất để hỗ trợ cho các doanh nghiệp rồi.
Thì các doanh nghiệp bám vào đấy và với những cái phương thức quản trị hiệu quả.
Có hệ thống và hiện đại của mình thì các doanh nghiệp sẽ tiếp cận được và hòa nhập được.
Còn cũng không, chúng ta cũng thể nói riêng là cái đấy là hoàn toàn trách nhiệm của các doanh nghiệp được.
Tại vì là hiện nay có rất nhiều những doanh nghiệp họ cũng đang rất là cởi mở.
Và họ cũng có những cái cách tiếp cận quản trị khá là hiện đại và tốt.
Nhưng mà đâu đó nó cũng có những cái nó bị hạn chế về cái môi trường cũng như là về chính sách.
Thì cái đấy là mình cũng phải đặt vấn đề về cả yếu tố như anh Tuấn nói là cả về khách quan đến chủ quan nữa.
Có rất nhiều yếu tố sẽ cần phải quan tâm, nhưng chúng ta cũng đã nhìn thấy những cái điểm sáng.
Những cái doanh nghiệp tiên phong mà tiến sĩ Đào Hoàng Tuấn cũng đã vừa liệt kê.
Và thưa quý vị, năng lực thế mạnh của các doanh nghiệp Việt Nam trong một sân chơi hội nhập.
Cũng đã bước đầu được khẳng định.
Nhưng làm sao để có thể nhân rộng hơn những thế mạnh và năng lực đó, tạo ra sự lan tỏa?
Để doanh nghiệp Việt có chỗ đứng vững chắc hơn trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Thì vẫn đòi hỏi rất nhiều việc phải làm.
Theo số liệu của Hiệp hội Mía đường Việt Nam, niên vụ 2018-2019, tổng diện tích mía nguyên liệu.
Hiện đã giảm khoảng 30 đến 60.
chi phí đầu tư mỗi một m hai mía khoảng bảy triệu đồng
Mía khoảng 7 triệu đồng.
Nhưng chỉ thu được khoảng 3 đến.
4 triệu, khiến nông dân nợ ngân hàng rất nhiều.
Một số vùng thua lỗ nặng, nông dân chẳng mặn mà gì với việc trồng mía.
Và thậm chí là bỏ ruộng vì càng đầu tư càng lỗ.
Huyện Mờ Đắc là một trong những nơi trồng mía chủ lực của Tây Nguyên nói chung và Đắk Lắk nói riêng.
Góp phần đáng kể vào việc cung ứng đường cho các nhà máy.
Tuy nhiên gần đây, nhiều cánh đồng mía ở đây cứ thưa dần và diện tích liên tục bị mất đi do giá thấp.
Người dân canh tác không hiệu quả nên đành ngậm ngùi chia tay cây mía.
Thì nhân dân Ea Pin cũng từ cây mía mà lên mà sống, và cây mía là cây xóa đói giảm nghèo.
Vì là chúng ta hoàn toàn sản xuất là thủ công, không đưa cơ giới vào sản xuất về cây mía.
Cho nên là cái giá thành cây mía cái đầu vào nó lớn hơn đầu ra.
Cho nên là bà con cái lợi nhuận nó rất thấp.
Rõ ràng không phải riêng tôi nhưng mà đại loại dân bây giờ người ta đã chuyển đổi cách đây 2-3 năm rồi.
Một số diện tích mà thuận lợi nước là người ta chuyển sang cây ăn trái.
với còn là nhà máy
Những cái số vùng mà không có nước thì rõ ràng bắt buộc người ta phải trồng mía.
Việc bỏ cây mía không chỉ diễn ra ở Tây Nguyên mà còn xảy ra trên nhiều vùng miền khác của cả nước.
Thiếu mía nguyên liệu buộc các nhà máy duy trì sản xuất công suất thấp.
Thậm chí đã có nhiều nhà máy phải tạm dừng hoạt động.
Giá mía 10 chữ lượng đường tại ruộng ở khu vực phía Bắc được các nhà máy thu mua từ 750 đến 900 nghìn đồng một kg.
Miền Trung và Tây Nguyên từ 720 đến 800 nghìn đồng một kg.
Và miền Nam từ 720 đến 800 nghìn đồng một kg.
Đây là giá mía được thu mua thấp nhất trong khoảng 5 năm trở lại đây.
Và người nông dân trồng mía đang thua lỗ lớn.
Hiện nay thì chúng ta thấy là các cái nhà máy thì chúng ta là có 41 nhà máy, thì hiện nay là đang hoạt động là 46 à, 36 nhà máy.
Thế thì hiện nay thì có một số cái số mà nhà máy mà có quy mô tương đối lớn.
Tấn mía ngày trở lên thì chúng ta còn ít.
Trong đó có một cái số nhà máy rất bé.
500, 1.000 tấm như ngày thì những cái này không hiệu quả.
Trong bối cảnh ngành mía đường nước ta đang chịu nhiều tác động từ ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, tình trạng khan hiếm, thiếu lao động, gian lận thương mại, buôn lậu đường ngày càng gia tăng.
Thì việc bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN chính thức được áp dụng đã và đang tạo thêm nhiều áp lực cho ngành mía đường của nước ta.
Khi phải trực tiếp đương đầu với sự cạnh tranh gay gắt từ các doanh nghiệp mía đường nước ngoài.
Có thể nói chủ trương hội nhập kinh tế quốc tế là xu thế tất yếu.
Tuy nhiên, tiến trình hội nhập như thế nào để bảo đảm thực hiện có hiệu quả, giữ vững ổn định chính trị xã hội, môi trường cạnh tranh công bằng và minh bạch cho các doanh nghiệp và bà con nông dân trồng mía đang là bài toán khó hiện nay.
Vâng, thưa hai vị khách mời là ngay trong những cái ngày đầu tiên của năm 2020 này thì đang có một cái câu chuyện rất là nóng.
Nóng nhất bây giờ là mía đường. Chúng ta đã có 2 năm để doanh nghiệp chuẩn bị cho việc thực thi các cam kết ATIGA theo lộ trình ASEAN.
Bây giờ thì không còn đường lùi nữa khi mà các doanh nghiệp sẽ phải chấp nhận một cái.

nghĩa là chúng ta sẽ phải dỡ bỏ những cái rào cản của các doanh nghiệp
Dỡ bỏ những cái rào cản về hạn ngạch thuế nhập khẩu đường.
Và nhiều các chuyên gia đang cho rằng là đã đến lúc cần phải cảnh báo việc các hiệp định thương mại tự do có hiệu lực.
Thì chúng ta có thể sẽ thua ngay trên sân nhà.
Tiến sĩ Đặng Hoàng Tuấn nhận xét như thế nào về điều này?
Theo tôi thì những cái hiệp định thương mại tự do nó xóa bỏ những cái hàng rào về thương mại, về đầu tư.
Tạo ra một cái sân chơi công bằng thì trong một cái sân chơi công bằng sẽ có kẻ thắng người thua.
Và chúng ta không thể kỳ vọng là chúng ta thắng hết được.
Chúng ta thắng ở lĩnh vực này thì có thể chúng ta sẽ thua ở lĩnh vực khác.
Và đôi khi là khi cái hiệp định thương mại đó đi vào hiệu lực.
Thì nhiều khi là cái kỳ vọng, những cái gì chúng ta dự đoán trước thì cũng chưa chắc đã chính xác.
Và đôi khi, nhiều khi là người ta nhìn thấy là cái sức sống của các doanh nghiệp Việt Nam.
Lại có cái sự bền bỉ và linh hoạt, thích nghi rất là nhanh.
Thế nên là tôi thì có cái góc nhìn lạc quan hơn một chút.
Chúng ta có quyền kỳ vọng vào một cái sự tương lai tốt.
Một cái sự thích nghi nhanh và cái nền kinh tế của chúng ta phát triển mạnh.
Từ những cái hiệp định thương mại như vậy.
Nhưng tiến sĩ Đào Phương Bắc có phản biện gì không về cái quan điểm tương đối lạc quan này?
Bởi vì chúng ta cũng đã thấy rằng là đấy 60% doanh nghiệp được hỏi là thấy rằng là không có ảnh hưởng gì đâu.
Nhưng bây giờ là nó sẽ ảnh hưởng với câu chuyện mía đường mà chúng ta cũng đã thấy.
Tôi đang có cái quan điểm nó cũng gần như là tương đồng với cả anh Tuấn.
Bởi vì là khi chúng ta mở cửa gia nhập WTO thì cũng rất nhiều cái quan điểm là.
Các công ty hay các doanh nghiệp trong nước làm thế nào cạnh tranh được với cả những tập đoàn đa quốc gia.
Với cái tiềm lực về tài chính, tiềm lực về quản trị.
Họ rất mạnh. Nhưng mà có một cái điểm mà tôi nhận định đó là tại sao đến bây giờ vẫn rất nhiều các doanh nghiệp ở Việt Nam lớn mạnh.
Và cạnh tranh ngược trở lại với cả những doanh nghiệp toàn cầu như thế.
Bởi vì có mấy cái yếu tố: thứ nhất là có thể các doanh nghiệp ở nước ngoài, những cái tập đoàn đa quốc gia.
Họ rất mạnh về tài chính, rất mạnh về cái quản trị, nhưng họ đâu đó họ đang không hiểu, hoặc là cái đặc biệt là trong lĩnh vực tiêu dùng.
Hay là những lĩnh vực về bán lẻ hoặc là những lĩnh vực về dịch vụ. Đấy, thì họ phải hiểu được cái địa phương, hiểu được cái con người Việt Nam.
Thế thì các doanh nghiệp Việt Nam họ nắm được cái đấy, họ có lợi thế cạnh tranh về cái đấy, họ hiểu được là cái người Việt Nam.
Cái văn hóa của người Việt Nam.
Họ cần cái gì và đánh vào đâu thì sẽ đạt được những cái điểm mà người tiêu dùng chấp nhận, hay là những cái mà cái dịch vụ có thể chấp nhận được. Đấy.
Thì tôi nghĩ là các doanh nghiệp Việt Nam họ cũng rất nhiều doanh nghiệp họ tận dụng được cái lợi thế đấy.
Tất nhiên là cái quá trình hội nhập thì đâu đó nó sẽ có những cái ngành hàng như anh nói là mía đường chẳng hạn.
Thì nó cũng có những cái đặc biệt là những cái lĩnh vực trong về sản xuất thì mình cũng rất nhiều cái lĩnh vực sản xuất mình đã bị yếu thế.
Bởi vì mình không có được những cái năng lực sản xuất.
Những cái công nghệ tốt nhất đưa từ ngoài vào.
Chúng ta phải chấp nhận đối mặt thôi, đúng không?
Đúng rồi, chúng ta đối mặt.
Không lựa chọn nào khác cả.
Và cái quan trọng là cái nền kinh tế và cái người dân phát triển và được hưởng lợi.
Chính những cái thách thức đó thì có thể là một cái cơ hội để rèn luyện và tạo thêm cái sức đề kháng đối với các cái cuộc cạnh tranh.
Có thể nói là cũng đang rất khốc liệt.
Nhưng mà hai vị khách mời nói về cái câu chuyện chúng ta biết mình, tức là cái lợi thế của mình, thì cũng cần phải biết người, tức là.
Sân chơi mới, với những cái luật mới, luật chơi mới.
Rào cản kỹ thuật đang được cho là một cái công cụ.
Có thể là đề kháng, cũng có thể là để tận dụng để xâm nhập như là phát huy thế mạnh của thị trường.
Thế thì từ cái quan sát của mình đối với các doanh nghiệp hiện nay thì hai vị khách mời đánh giá như thế nào về cái việc tận dụng các cái rào cản kỹ thuật hiện nay của các doanh nghiệp?
Đây có thể là thách thức nhưng cũng có thể là cơ hội.
Tiến sĩ Đào Hoàng Tuấn.
Vâng, đúng như anh nói.
Khi mà hàng rào thuế quan được hạ xuống thì cái đôi ở đâu đó và thậm chí là cái xu thế là hàng rào phi thuế quan lại được dựng lên.
Thì đấy là cái câu chuyện mà nó sẽ xảy ra thôi.
Và doanh nghiệp chúng ta bắt buộc phải tìm những cái cách để mà vượt qua.
Chúng ta cũng thật sự chúng ta cũng không có cái cách nào khác ngoài cái chuyện là chấp nhận và tìm cách vượt qua.
Bây giờ thì nhiều người còn đang lo ngại về cái xu hướng bảo hộ thương mại có thể quay trở lại.
nhưng mà không thể
Không phải là bằng thuế quan mà bằng các cái hàng rào như vậy.
Thì tiến sĩ Đào Phương Bắc đánh giá như thế nào?
Tôi thì có quan điểm là hàng rào kỹ thuật thì ở bất kỳ thị trường nào, bất kỳ nền kinh tế nào cũng có.
Thì cái đấy nó sẽ giúp cho cái sự phát triển lành mạnh của một cái nền kinh tế.
Tuy nhiên thì các doanh nghiệp cũng phải chủ động hơn hơn nữa trong cái chuyện là tận dụng những cái rào cản kỹ thuật.
Có thể những cái rào cản kỹ thuật, đặc biệt những rào cản thuế quan thì có thể hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Ở cái bước nào đó hay là trong ngắn hạn.
Nhưng mà về dài hạn, về tương lai thì các doanh nghiệp phải nhìn nhận đấy.
Nó chỉ là cái cơ hội để cho mình giống như là hỗ trợ mình ở một cái thời điểm.
Và đến về tương lai lâu dài thì mình cũng phải chủ động và chuẩn bị cho những cái cạnh tranh nó sòng phẳng hơn.
Những cái mà khi mà không còn những cái rào cản kỹ thuật hỗ trợ cho mình nữa.
Thì mình sẽ cạnh tranh như thế nào, mình sẽ sòng phẳng với các doanh nghiệp khác như thế nào.
Thì cái đấy là mình.
Các doanh nghiệp cũng cần phải chuẩn bị cho cái chuyện đấy.
Vì nó sẽ không phải chỉ câu chuyện ở sân nhà mình mà còn đi xuất khẩu ở những cái sân chơi lớn hơn.
Và thưa quý vị, ngày nay thì tín hiệu tích cực là ngày càng có nhiều các doanh nghiệp đang nhận thức được tầm quan trọng.
Của việc chủ động bổ sung cập nhật những kiến thức và kinh nghiệm tìm kiếm lợi ích từ các hiệp định thương mại tự do.
Rõ ràng là vấn đề đào tạo và tự đào tạo cũng đang được đặt ra như một yêu cầu cấp bách cho mỗi doanh nghiệp trong tiến trình hội nhập.
Mời quý vị cùng theo dõi một đoạn băng ngắn sau đây của chúng tôi.
Đây là lớp đào tạo thạc sĩ quản trị kinh doanh của Viện Quản trị và Công nghệ FSB, Đại học FPT.
Cứ vào thứ hai, thứ tư, thứ sáu hàng tuần, các học viên là những doanh nhân này sẽ đến học để bổ sung thêm kiến thức về quản trị.
Kinh doanh để vận dụng vào quá trình kinh doanh của mình.
Đối với mỗi học viên ở đây.
Cùng với các bài giảng trên lớp.
Họ còn được học hỏi từ chính những người bạn đồng môn.
Hầu hết đều là các doanh nhân thành đạt và đã có những bề dày kinh nghiệm trong lĩnh vực của mình.
Và hơn tất cả, họ cho rằng việc liên tục bổ sung những kiến thức kinh doanh là điều vô cùng cần thiết trong bối cảnh nền kinh tế Việt Nam.
Đang đứng trước nhiều cơ hội lớn trong năm 2020 khi một loạt các hiệp định thương mại có hiệu lực.
Nhìn thấy là cái xu hướng hội nhập là như vậy.
tôi thấy tôi cần phải tham gia
Cần phải tham gia những cái khóa học đào tạo về kinh doanh.
Và bản thân tôi cũng phải tăng cường trau dồi bằng cách đọc sách.
Bằng cách gặp gỡ doanh nhân.
Bằng cách gặp gỡ những người bạn đồng học để có thể trao đổi, chia sẻ.
Và làm gia tăng những cái hiểu biết về cái môi trường kinh doanh mới.
Về những cách tiếp cận trong kinh doanh.
Và làm sao cho công việc mình tốt hơn, mình có thể thành công hơn nữa trong tương lai.
Cạnh tranh được với những cái nguồn lực từ các quốc gia xung quanh.
Mong muốn lớp học này sẽ bổ sung cho tôi những cái phần thiếu hụt.
Những cái mà tự mình phải biết lập được kế hoạch về làm tất cả mọi thứ cho mình.
Kiềm chế cảm xúc hoặc là bất kỳ một cái việc gì đó.
Thì tôi đang muốn là trau dồi thêm về những việc đó nên là tôi đăng ký tham dự vào cái lớp học này để cho mình.
Trước đây là những cái kỹ năng của mình là nó theo cái tính là bột phát.
Và kỹ năng đó là mình thu thập từ cái thời gian mình làm việc chỉ ở trong nước thôi.
Nên là nó sẽ bị thiếu hụt, nó không phù hợp khi mà làm việc với môi trường quốc tế.
Chính vì thế mà tôi mong muốn rằng là sau cái khóa học này thì tôi có thể là có được những cái thông tin.
Có được những cái kinh nghiệm khi mà làm việc với đối tác trong nước.
Cũng như là quốc tế để mình có thể hoàn thiện mình hơn.
Trong bối cảnh hội nhập quốc tế thời đại 4.0 như hiện nay.
Nếu các doanh nghiệp không kịp chuyển mình, làm mới cách vận hành, quản trị.
Hay các doanh nhân, những người quyết định sự thành công hay thất bại của doanh nghiệp chưa sẵn sàng.
Hay chưa trang bị thêm những kỹ năng thì rõ ràng họ sẽ bị thua ngay từ những phút đầu tiên.
Trong việc tiếp cận, tận dụng hay chớp những cơ hội lớn trong năm tới.
Bên cạnh đó, mỗi doanh nghiệp cần nghiên cứu.
Rõ môi trường kinh doanh.
Am hiểu thị trường, văn hóa của môi trường mà mình đang kinh doanh.
Vâng, thưa tiến sĩ Đào Phương Bắc, là một cái đơn vị cũng đang có những cái sự cập nhật.
Những nội dung đào tạo kiến thức về hội nhập kinh tế giúp cho các doanh nghiệp.
Ông đánh giá như thế nào về ý thức cũng như là cái nhu cầu đối với việc cập nhật các cái kiến thức này đối với các doanh nghiệp hiện nay?
Tôi thấy là các doanh nghiệp hiện nay.
Đặc biệt là những doanh nghiệp trẻ, những cái nhà quản lý trẻ.
Họ đang rất là cầu thị và họ đang có cái tinh thần học hỏi rất là lớn để hội nhập.
Rất nhiều những cái người tham gia vào những chương trình đào tạo.
Bản thân họ là họ đã có cái tư duy là phải học hỏi để cập nhật và để hội nhập.
Thế thì cái mục đích của họ là làm thế nào để thứ nhất là phát triển được doanh nghiệp của họ.
Bằng những cái cách tiếp cận, bằng những cách tiếp cận mới.
Bằng những cái thông lệ tốt và bằng cái chuyện này hiểu hơn, không chỉ thị trường Việt Nam.
Mà cả những thị trường xung quanh và thị trường quốc tế.
Tôi nghĩ là các doanh nghiệp Việt Nam họ cũng đang rất là cầu thị.
Và họ rất là mong muốn để được tiếp cận đến tất cả những cái vấn đề liên quan đến hội nhập.
Kể cả những vấn đề về quản trị, vấn đề về công nghệ, vấn đề về những cái quy định chính sách.
Điều đó cũng đòi hỏi là những cái đơn vị cung cấp cái dịch vụ đào tạo hiện nay cũng sẽ cần.
Đúng rồi, mới cập nhật. Mình phải đáp ứng được cái nhu cầu đấy cho họ.
Và tiến sĩ Đào Hoàng Tuấn cũng có thể cũng chia sẻ thêm về cái điều này.
Bởi vì chúng ta cũng đã thấy rằng là từ đầu giờ chúng ta nói rất nhiều về các doanh nghiệp.
Nhưng mà cái vai trò hỗ trợ từ các cơ quan quản lý, các nhà hoạch định chính sách cũng rất là quan trọng.
Làm thế nào để họ có thể tham gia tốt hơn vào các chuỗi giá trị toàn cầu, cập nhật kiến thức, thông tin cho họ.
Thì cái vai trò của các cơ quan quản lý cũng rất quan trọng.
Vậy ông đánh giá như thế nào về những cái việc mà chúng ta sẽ cần phải làm trước mắt?
Đào tạo là rất là quan trọng.
Thế nhưng mà trong công tác đào tạo này thì theo tôi thì nhà nước cũng đóng một cái vai trò nhất định.
Mà cái vai trò lớn hơn chắc là phải thuộc về các cái doanh nghiệp, các cái hiệp hội.
Doanh nghiệp ở đây bao gồm cả doanh nghiệp Việt Nam và doanh nghiệp FDI.
Vì sao vậy? Bởi vì là cái chuỗi và các cái công nghệ bây giờ nó thay đổi quá nhanh.
Mà nhà nước thì rất khó để bắt kịp.
Cái tốc độ như vậy và cái công tác đào tạo thì có lẽ là vai trò chính phải là các cái hiệp hội, các cái doanh nghiệp.
Nhà nước thì đóng vai trò là tạo ra cái cơ chế để tạo ra cái động lực cho các hiệp hội, các cái doanh nghiệp thực thi cái vấn đề đào tạo này.
Ví dụ như trong cái trường hợp của Malaysia thì các cái doanh nghiệp, bao gồm cả các doanh nghiệp FDI rất là lớn.
Tham gia rất là tích cực trong cái công tác đào tạo này.
Thì đấy mới là cái cách mà chúng ta thực hiện để tạo ra cái gì đấy mà thị trường thực sự cần.
Tức là có cần một cái sự phối hợp đồng bộ và cái vai trò chủ động ở đây chính là từ phía các hiệp hội cũng như là các doanh nghiệp, đúng không ạ? Vâng.
Và chúng ta cũng đã thấy rằng là đó là lý do vì sao mà một lãnh đạo của Bộ Kế hoạch Đầu tư thì cũng có ví một cái hình ảnh ví von là một điệu tango.
thì cần phải hạ
Hai người đúng không ạ?
Cần phải có cả doanh nghiệp và phía các cơ quan quản lý nữa.
Sự chủ động ở đây.
Thưa quý vị, theo tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế thì các doanh nghiệp của chúng ta không thể đứng ngoài cuộc và bắt buộc phải cạnh tranh với các doanh nghiệp nước ngoài ngay trên sân nhà.
Và điều đó thì đòi hỏi hội nhập gắn kết chặt chẽ với việc nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp và một chiến lược rõ ràng khi tham gia vào các hiệp định thương mại tự do.
Đến đây thì chương trình luận đàm tuần này cũng xin được khép lại.
Một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn hai vị khách mời đã có những chia sẻ phân tích khách quan, thẳng thắn, hữu ích với chương trình.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.